Sau khi nhận sang nhượng lại dự án chăn nuôi bò Ea So của công ty cao su Ea H'leo tại tiểu khu 34 và 44, xã Ea So, huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk.
Mặc dù chưa được Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk phê duyệt chủ trương đầu tư, nhưng để bảo vệ tài sản đã mua.
Đầu năm 2017, công ty vật tư nông nghiệp Tây Nguyên có trụ sở tại thành phố Buôn Mê Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã đưa máy móc sang san ủi.
Làm đường giao thông, đường băng cản lửa, ranh giới khu đất, làm hư hại cây trồng của người dân đang canh tác nơi đây, gây bức xúc trong nhân dân.
Dự án chăn nuôi bò thịt mà công ty vật tư nông nghiệp Tây Nguyên đang triển khai thực hiện thuộc tiểu khu 34 và 44, xã Ea Soi, huyện Ea Leo với diện tích 41,5 hectare.
Dự án này được công ty vật tư nông nghiệp Tây Nguyên nhận chuyển nhượng lại của công ty cao su Ea Leo từ tháng 5 năm hai.
Trong đó đã nhận sang nhượng lại toàn bộ tài sản trên đất gồm nhà làm việc, các chuồng trại chăn nuôi bò, công trình điện và một số tài sản khác.
Theo một số hộ dân nơi đây cho biết, diện tích công ty vật tư nông nghiệp Tây Nguyên có trụ sở tại thành phố Buôn Ma Thuột đang sản xuất ở đây là do trước đây khai hoang mà có.
Và một số hộ dân khác đã mượn đất của công ty cao su Ea Leo để sản xuất nhưng đến nay chưa được thỏa thuận đền bù.
Thì công ty vật tư nông nghiệp Tây Nguyên ngang nhiên đưa máy móc.
Vào san ủi, làm hư hại cây trồng và ảnh hưởng đến cuộc sống của họ.
Máy lồng á vào đưa sẽ úi, đưa sẽ múc, múc tự do tự nhiên. Theo thỏa thuận chuyển nhượng dự án, công ty vật tư nông nghiệp Tây Nguyên nhận chuyển toàn bộ các công trình nhà làm việc, chuồng trại chăn nuôi và các công trình xây dựng trong dự án.
Quản lý diện tích đất trong dự án, không để người dân lấn chiếm và thực hiện các thủ tục pháp lý về chủ trương đầu tư theo quy định.
Khi chuyển nhượng dự án chăn nuôi bò Ea Son, phía công ty cao su Ea Leo cam kết trên diện tích đất của dự án không có hộ dân nào sản xuất.
Thế nhưng, sau khi nhận chuyển nhượng dự án, công ty vật tư nông nghiệp Tây Nguyên vừa làm thủ tục xin chủ trương đầu tư.
Vừa đưa máy móc vào san ủi để làm một số đường băng cản lửa phòng cháy, các tài sản trên đất và múc rãnh thoát nước ranh giới khu đất.
Thì một số hộ dân ra ngăn cản vì cho rằng công ty đưa máy móc vào ủi làm hư hại.
Cây trồng của họ đang sản xuất trong vùng dự án.
Diện tích này trước đây họ khai hoang và mượn đất sản xuất của nông trường cao su Ea Soi nhưng chưa được đền bù. Công ty vật tư Tây Nguyên này á là cái là chưa được là cái là các cấp mà có thẩm quyền là phê duyệt dự án. Việc mà giải quyết mà tranh chấp đất đai á thì chúng tôi là cái là phải nói rõ là sau khi nghiên cứu đơn thì cái đất này là của cô Nguyễn Thị Thu Hà là mượn của nhà nước. Thì bây giờ.
cây trồng của họ đang sản xuất trong vùng dự án
cây trồng của họ đang sản xuất trong vùng dự án
Và việc công ty vật tư nông nghiệp Tây Nguyên san ủi trong vùng dự án khi chưa có chủ trương đầu tư, gây thiệt hại cho người dân nhằm đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.